Những ngày qua, do ảnh hưởng của bão và áp thấp nhiệt đới gây ngập úng nhiều nơi.
Người trồng quất phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, mặc dù không bị thiệt hại nghiêm trọng.
Song cũng đang rất lo lắng về tình hình thời tiết diễn biến bất thường sẽ ảnh hưởng đến vụ quất năm nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những luống quất của nhà ông Nguyễn Trọng Cường đang được chăm sóc rất kỹ lưỡng để chuẩn bị cho vụ quất Tết năm nay.
Nếu thời tiết ủng hộ thì đây là niềm vui của cả gia đình.
Song trước tình hình thời tiết mưa gió bất thường đã khiến người trồng quất không khỏi lo lắng. Gia đình tôi có 500 gốc quất, vừa rồi mưa gió thì có ảnh hưởng mất một số quất, mưa gió nhiều thì chúng tôi phải lấy que sắt để chọc các cái lọ quất cho nó nước nó thoát, nó không ảnh hưởng đến rễ quất. Cũng lo lắng giờ thì không chưa biết thế nào, thời tiết rất là khó khăn. Giờ không biết là Tết có được cái quất để mà bán cho bà con chơi Tết hay không.
Cả vườn quất để phục vụ Tết năm nay của nhà ông Bùi Tăng Viêm đang được mùa.
Tuy lo lắng trước thời tiết diễn biến không dự đoán được.
Nhưng ông Viêm cũng đã có nhiều cách để bảo vệ cho vườn quất của gia đình.